Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, theo đà suy yếu của khối không khí lạnh, trong đêm nay cả miền Bắc tiếp tục với xu hướng ấm lên. Từ vùng núi Trung Du cho